chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Của huyện cũng như là các cái chương trình mục tiêu để khoán bảo vệ rừng cho người dân, để từ đó họ có một cái nguồn thu ổn định, là hạn chế vào cái việc phá rừng làm nương rẫy.
Cùng với đó, lực lượng kiểm lâm địa bàn huyện Đắk Rông đã tăng cường xuống địa bàn để tuyên truyền, hướng dẫn cho bà con cách đốt rẫy an toàn.
Vì đây là thời điểm người dân phạt nương làm rẫy nên nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.